ở vườn nấm này thì tôi chỉ có sử dụng vào tưới tạo độ ẩm cho nấm để nấm phát triển tốt hơn thôi
trước kia nếu mà chưa có công nghệ này thì nếu mà về mùa hanh khô thì nấm nó ra là nó sẽ
nó hay bị héo khô héo mẩm

Tuân thủ quy trình chăn nuôi tự động hóa 100%, theo dõi được nhiệt độ, độ ẩm, theo dõi được nước uống, thức ăn mỗi ngày trên từng con gà.
Với quy trình tiên tiến, hiện nay trang trại Hùng Nhơn ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang là một mắt xích quan trọng trong chuỗi liên kết The Herd.
Sản xuất sản phẩm gà sạch với một dây chuyển khép kín.
Đáp ứng được tiêu chuẩn chất lượng khắt khe của thị trường quốc tế.
Bắt đầu với việc nuôi gia công cho CP Group, trải qua bao khó khăn vất vả, đến nay ông Vũ Mạnh Hùng được nhiều người biết đến với cái tên tỷ phú gà lạnh.
Gồm 28 trang trại được xây dựng trên diện tích gần 30 hectare.
Mỗi năm hệ thống trang trại này cung cấp ra thị trường khoảng 3 triệu con gà thịt cùng hơn 1 tỷ quả trứng.
Vào tháng 9 năm 2017, tại cảng quốc tế Long An, lô thịt gà đầu tiên của Việt Nam đã lên đường xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Đây không chỉ là sự kiện đối với chuỗi liên kết The Herd mà còn là một dấu mốc quan trọng đối với ngành chăn nuôi Việt Nam. Chúng tôi đi học hỏi tất cả những cái nước phát triển, ví dụ như Thái Lan hoặc là một loạt những cái nước khác để về cái chuỗi chăn nuôi khép kín. Cái thứ nhất nó mang lại cái hiệu quả giá trị kinh tế. Cái thứ hai là liên kết chuỗi thành những mình làm thành một cái mắt xích của những các tập đoàn nước ngoài, thì đó là một cái.
Học hỏi rất lớn của chúng tôi trong cái thời buổi mà chúng tôi đang đi, và sự liên kết chuỗi đó nó sẽ mang lại một giá trị rất tốt cho cái hệ thống của các tập đoàn mà hiện tại các nước ở châu Âu, châu Mỹ và châu Á người ta đã làm cách đây khoảng 20 năm trước.
Hiện tại chúng tôi đang hợp tác với Hùng Nhân và tính cho đến thời điểm hiện tại, sự hợp tác này đã kéo dài 2 năm và mọi thứ đang rất suôn sẻ.
Tôi đánh giá rất cao những gì mà Hùng Nhơn đã làm được, nhất là việc tiên phong ứng dụng công nghệ 4.0 trong chăn nuôi.
Mô hình này là một mô hình tốt để các tỉnh, thành phố khác học hỏi.
Bên cạnh đó, Hùng Nhân cũng rất chú ý đến yếu tố con người và phát.
Nguồn nhân lực, đây là điều rất quan trọng để phát triển công ty.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục có những hợp tác để cùng nhau phát triển.
Còn đây là vườn cà phê hơn 2 hectare của một thành viên hợp tác xã Quyết Tiến, xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Với hệ thống tưới thông minh được điều khiển từ xa, mỗi năm sẽ giảm được khoảng 20 triệu đồng chi phí để chăm sóc 1 hectare cà phê.
Khi chúng ta sử dụng cái hệ thống tưới thông minh này á.
Thì cái lượng nước chúng ta điều tiết á, thì chúng ta xác định được là cái lượng nước là cây cần bao nhiêu là chúng ta tưới vừa đủ bao nhiêu.
Chứ không lãng phí nước, nói về vấn đề môi trường.
Vấn đề thứ hai nữa là hệ thống này là chúng ta không phải bỏ công rất nhiều để mà chúng ta tưới như cái kiểu truyền thống.
Mà chúng ta chỉ kể dù bất cứ ở đâu, chúng ta có thể là dùng cái smartphone là chúng ta cứ ngồi.
Chúng ta cũng thể là biết được là quản lý được là cái vườn cây của mình.
Đã cần nước tưới chưa để chúng ta tưới luôn tại nơi mình đang ngồi.
Trên địa bàn xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga, hiện có hàng chục hộ nông dân khác cũng đã lắp đặt hệ thống tưới thông minh cho cây cà phê.
Quá trình hoạt động cho thấy hệ thống tưới tiết kiệm phun mưa tại gốc hoạt động khá hiệu quả.
Lượng nước tưới tiết kiệm hơn 70% so với phương pháp tưới truyền thống và đồng đều cho từng gốc cây.
Ngoài ra, còn có thể xử lý bón phân từ bể chứa rồi chuyển trực tiếp đến từng gốc cà phê thông qua hệ thống tưới.
Ngoài cà phê, hệ thống tưới tiết kiệm, tưới thông minh cũng được áp dụng đối với nhiều trang trại sản xuất rau sạch, cây ăn quả ở Tây Nguyên.
Thông qua hệ thống tự động hóa và các bộ cảm biến sẽ thông báo nhiệt độ, ánh sáng, độ ẩm.
Qua đó có thể chủ động kiểm soát được vườn cây một cách chính xác.
Hiện nay thì tôi đang thực hiện cái mô hình sản xuất là cà chua trái cây.
Và được trồng ở trong cái nhà màng ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Thì trong đây thì các cái thiết bị thông minh chúng tôi sử dụng cho nó, ứng dụng cho nó là các cái bộ điều khiển về tưới tự động.
Rồi cái hệ thống cảm biến để đo nhiệt độ không khí, ánh sáng, rồi độ ẩm không khí ở trong farm.
Thì từ những cái cảm biến đấy thì nó sẽ kích hoạt các cái hệ thống như là quạt.
Rồi nước để mình phục vụ cho cái sản xuất của cây, cho cái sự phát triển của cây.
Hợp tác xã rau quả sạch Trúc Sơn là một trong những đơn vị đầu tiên trên địa bàn huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Được tiếp cận công nghệ viễn thám, hệ thống quan trắc thời tiết vào sản xuất rau an toàn.
Thông qua dự án do Viện Phát triển Công nghệ và Giáo dục phối hợp với Ngân hàng Thế giới hỗ trợ.
Khu sản xuất rau an toàn của hợp tác xã có trạm thời tiết thông minh.
Với hệ thống quan trắc và camera truyền hình ảnh về khu nhà điều hành.
Hệ thống này cho phép cập nhật thông tin từ khâu trồng, chăm sóc, thu hoạch đến in tem nhãn tự động.
Minh bạch hóa toàn bộ quá trình sản xuất.
Với bán kính phủ sóng 15 km, trạm quan trắc dự báo chính xác nhiệt độ, tốc độ gió, lượng mưa.
Đây là một trong những căn cứ để nông dân xây dựng kế hoạch chăm sóc, bảo vệ rau phù hợp và hiệu quả.
Hiện nay hợp tác xã có diện tích rau được chứng nhận VietGAP là 15 ha.
Trong đó 10 hectare rau VietGAP được trồng ở Trúc Sơn, 5 hectare rau VietGAP ở Mộc Châu, Sơn La.
Trong số 39 sản phẩm ô cốp của huyện Chương Mỹ, Hợp tác xã Rau quả sạch Trúc Sơn có 6 sản phẩm đạt tiêu chuẩn 3 sao.
Nó sẽ như vậy là có những cái làm cái nhiệm vụ là dự báo thời tiết.
Để như vậy là cái quản lý của hợp tác xã mình như vậy là căn cứ vào cái thời tiết đấy.
Để có những kế hoạch gieo trồng trong vụ mùa.
Để cho nó hợp lý, nó theo ngày, theo tuần.
Cái thứ hai nữa là cái cảnh báo sâu bệnh.
Thì cái cảnh báo sâu bệnh này thì cái nhiệm vụ của cảnh báo sâu bệnh này.
Thì cứ 6 phút thì có cái camera nó sẽ, cái máy ảnh tự động chụp.
Một lần chụp gửi hình ảnh về máy chụp.
Và sau đó sẽ hàng ngày đến cái đơn vị đấy sẽ như vậy là thu thập cái thông tin.
Của cái loại sâu bệnh đợt nào nó phát triển.
Để có những cái như vậy là dự báo sớm để chúng ta sẽ tránh được cái loại sâu bệnh đấy.
Cái thứ ba nữa là cái camera giám sát trên đồng ruộng.
Thì tất cả bà con làm rồi là gieo trồng, bơm phun hay tất cả mọi thứ.
Hiện nay cái đấy là chúng tôi được như vậy là quan sát, được giám sát trên đồng ruộng là tương đối hiệu quả.
Cái thứ tư là cái đo ẩm độ.
Cái âm độ đấy thì như vậy là nó sẽ phải là báo về được cái thời tiết.
Cái ẩm độ của cái đất của mình sẽ là bao nhiêu.
Nói đến 4.0 thì chúng ta nói rất nhiều, nhưng chúng ta thực hiện đang chưa nhiều.
Thì người nông dân bắt buộc phải giỏi công nghệ thông tin.
Thứ nhất là truy cập thông tin giá cả thị trường.
Thứ hai là liên kết với nhau.
Và đặc biệt tiến tới thì khuyến nông quốc gia chuẩn bị xây dựng một cái app.
Người nông dân truy cập vào đấy có thể đứng tại nương ruộng vườn của mình.
Tra cái app đó.
Chụp cái ảnh lên đây là bệnh gì thì người ta sẽ trả lời luôn đó là bệnh gì, nguyên nhân tại sao và cách phòng trị thế nào.
Và bước hai nữa là sẽ tương tác với chuyên gia.
Nếu như người nông dân đó cần tương tác với chuyên gia nào thì chuyên gia đó sẽ trao đổi trực tiếp với người nông dân.
Thì đó là cái lợi ích của công nghệ thông tin mà người nông dân thông minh bắt buộc phải tiếp cận với công nghệ thông tin hiện đại để phù hợp với yêu cầu sản xuất hiện nay và tiến tới làm ăn hiệu quả cao hơn.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang tác động đến nhiều lĩnh vực của toàn cầu.
Nếu cuộc cách mạng công nghiệp lần 1 là máy hơi nước, lần 2 là máy phát điện, lần 3 là điện tử, thì lần 4 được gọi là cuộc cách mạng số.
Thông qua các công nghệ như Internet, trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây, con người sẽ chuyển hóa toàn bộ thế giới thực thành thế giới số.
Năm 2013, tại Đức đã xuất hiện cụm từ công nghiệp 4.0, mở đường cho các lĩnh vực khác cũng phải có bước chuyển tương ứng, trong đó có nông nghiệp.
Khái niệm nông nghiệp 4.0 chính là tập trung chủ yếu vào sản xuất thông minh dựa trên các thành tựu đột phá trong công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ nano.
Khác với nông nghiệp công nghệ cao, đó là tập trung thay đổi phương thức sản xuất từ truyền thống sang hiện đại, nông nghiệp 4.0 chính là thay đổi phương thức quản lý nông nghiệp.
Theo đó, nông nghiệp 4.0 sẽ mở đường cho những hoạt động sản xuất chính xác, chặt chẽ mà con người không cần có mặt trực tiếp.
Bức tranh về nông nghiệp 4.0 sẽ là một quy trình khép kín bằng công nghệ như giống chất lượng cao, phân bón thông minh, thuốc trừ sâu thảo dược, canh tác chính xác, giảm hao hụt giống và giảm khí thải nhà kính.
Tự động hóa từ thu hoạch, bảo quản, vận chuyển và chế biến, ứng dụng điện toán đám mây để truy xuất nguồn gốc.
Hàu sữa chứa nguồn protein cao cùng nhiều axit amin, kẽm và vitamin, nhưng chúng lại có vị tanh đặc trưng, thịt mềm và dễ nát nên bài toán chế biến thành thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày cũng chứa nhiều thách thức.
Chính vì vậy, tuy là loại thực phẩm bổ dưỡng nhưng dường như hàu cũng chỉ loanh quanh trong vùng với công thức phổ biến là hấp hoặc nướng.
Hàu sữa là loại thực phẩm nổi tiếng của huyện.

năm hai nghìn mười hai dự án nghiên cứu quy trình công nghệ chế biến hào thái bình dương thành sản phẩm hào sế khô hào tẩm ướp gia vị và nem hàu

Mười hai, dự án nghiên cứu quy trình công nghệ chế biến hàu Thái Bình Dương thành sản phẩm hàu sấy khô, hàu tẩm ướp gia vị và nem hàu.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản và thương mại Quảng Ninh ở huyện đảo Vân Đồn triển khai.

Năm, trải qua 3 lần thử nghiệm, dự án cuối cùng đã thành công.
Ruốc hàu được xem là sản phẩm được đánh giá cao nhất.
Sử dụng những loại gia vị truyền thống vốn của Việt Nam.
Để xử lý vị tanh đặc trưng của loài hàu đã được loại bỏ.
Với công thức chế biến mới, công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản và thương mại Quảng Ninh.
Đã đưa hàu sữa Vân Đồn phủ sóng khắp cả nước.
Công ty đang xúc tiến với các đối tác nước ngoài.
Để xuất khẩu sản phẩm ruốc hàu mang thương hiệu Bavabi, có nghĩa là báu vật biển.
Cùng với sản phẩm ruốc cơ chai, ruốc hàu mang thương hiệu Bavabi.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản và thương mại Quảng Ninh.
Là sản phẩm được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cấp giấy chứng nhận sản phẩm OCOP đạt 5 sao vào năm 2016.
Để chủ động nguồn nguyên liệu chất lượng, đơn vị này đã nhân rộng vùng nuôi hơn 400 ha.
Tập trung chủ yếu tại xã đảo Bản Sen, nơi có điều kiện thuận lợi đối với sự phát triển của loài hàu sữa.